Ra để tạo sự đột phá trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh. Hướng tới mục tiêu đó, huyện ủy Thạch Hà đã ban hành nghị quyết chuyên đề về huy động nguồn lực, đầu tư, hoàn thiện hệ thống giao thông kết nối giữa các vùng miền trong huyện.
Một trong những nguồn lực quan trọng đó là huy động tốt sức dân.
Trở lại thôn Bùi Xá, xã Phù Việt, huyện Thạch Hà, khi cái tên làng Ghệt đã trở thành quá khứ.
Những con đường đất chật hẹp, lầy lội bùn đất đã được thay thế bằng những con đường bê tông rộng rãi, thanh thang.
Chuyện người dân Bùi Xá tự nguyện hiến đất mở đường vì lợi ích cộng đồng đã trở thành nét văn hóa.
Hộ ít thì vài chục mét vuông, hộ nhiều lên đến vài trăm mét vuông.
Nhiều nông dân là hộ nghèo nhưng vẫn sẵn sàng hiến đất, phá bỏ hàng rào cây cối để mở đường.
Cái cuộc sống của nông thôn là trước đây nó bùn lầy nước đọng bẩn quá.
Bởi nếu bây giờ đấy là một cơ hội mà nếu mình không nhìn thấy cái sự thật của nó.
Thì cuộc đời vẫn cứ chìm đắm trong.
Sự bùn lầy. Cho nên do đó mà tôi sẵn sàng phải hy sinh.
Mình có làm được như vậy á thì mới có thể tác động đến những gia đình khác.
Người ta mới thấy, mới giải phóng được.
Chứ nếu mình cũng như họ thì không bao giờ làm được.
Để có được sự đồng thuận nhất trí cao như vậy của người dân trong thôn Bùi Xá.
Tri bộ thôn, ban công tác mặt trận đã tích cực tuyên truyền, vận động.
Đặc biệt là phát huy sự gương mẫu đi đầu của đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Để làm nên thành tích hiến gần 2 hectare đất sản xuất, đất vườn.
Hàng trăm mét tường rào, hàng nghìn cây cối làm đường liên thôn, liên gia.
Giai đoạn đầu thì người dân chưa thể hiểu được, bởi vì đấy là cái hình tượng, cái mô hình mới.
Do đó mà cả giao nhiệm vụ là các đồng chí đảng viên sau khi họp chi bộ xong.
Về các tổ đảng sẽ phân công chia từng cụm dân cư vận động.
Từng hội viên, đoàn viên trong từng mỗi gia đình và đến từng cộng đồng.

Đồng chí đảng viên phải tiên phong gương mẫu đi đầu làm trước.
Để lấy cái lòng tin của nhân dân, từ đó nhân dân thấu hiểu.
Cho nên là nhân dân sẵn sàng là hiến đất, hiến vườn.
Và đóng góp ngoài công, kể cả tiền của.
Bắt tay vào thực hiện nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Hơn ai hết, người dân và lãnh đạo xã Phù Việt hiểu rõ.
Đường xá đi lại khó khăn chính là rào cản phát triển sản xuất.
Thế nên cần tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện cho thật tốt.
Trong quá trình triển khai cái vấn đề này.
Thì trước hết là từ nghị quyết của Đảng bộ.
Về đến nghị quyết của từng chi bộ.
Và đến tận người dân.
Là được bàn bạc một cách rất cụ thể.
Dân chủ để thể hiện cái sự quyết tâm.
Sự đồng thuận của nhân dân trước khi tiến hành.
Với cách làm đó, các hộ dân ở Phù Việt.
Đã cùng chung tay góp sức làm được hơn 40 km đường giao thông.
Tạo thuận lợi cho người dân phát triển sản xuất.
Đó cũng là cách làm chung của cả huyện Thạch Hà.
Là huy động sức dân để lo cho dân.
Theo quy hoạch phát triển sản xuất dựa trên các vùng sinh thái.
Huyện Thạch Hà được chia làm ba vùng phát triển.
Là miền núi, đồng bằng và vùng ven biển.
Với những tiềm năng lợi thế khác nhau.
Vấn đề đặt ra ở đây là phải có hệ thống đường giao thông.
Để gia tăng sự kết nối giữa các vùng đó.
Nhằm phát huy tiềm năng, lợi thế của cả ba vùng.
Thạch Hà thì có 3 vùng.
Tây Nam, Bắc Hà và Bảy Ngàn.
Đây là ba vùng chia cắt.
Nên vì vậy là vấn đề làm giao thông nông thôn.
Là một vấn đề hết sức cần thiết.
Và Đảng bộ, chính quyền, nhân dân huyện Thạch Hà vừa qua.
Cũng đã rất quan tâm và chú trọng việc này.
Cấp ủy chính quyền từ những ngày đầu năm.
Đã có những kế hoạch hành động cụ thể.
Tranh thủ các mùa vụ.
Thế vì vậy là chúng tôi đã đẩy nhanh được cái tiến độ.
Làm giao thông nông thôn.
Thẩm thấu cơ chế, chính sách hỗ trợ của huyện.
Các địa phương ở Thạch Hà đã thực hiện tốt phương châm.
Nhà nước và nhân dân cùng làm.
Tạo thành phong trào làm đường giao thông rộng khắp trong huyện.
Theo thống kê, trong 5 năm gần đây.
Huyện Thạch Hà đã làm được gần 600 km đường.
Đạt chuẩn đường giao thông nông thôn.
Ưu tiên cho cái địa bàn vùng sâu vùng xa. Và để thực hiện việc này thì có ba cái giải.

huyện thạch hà đã làm được gần sáu trăm linh km đường giao thông nông thôn
giải quyết khóa hóa t stock cosmetics nhà hàng năng minh
theo thống kê trong năm năm gần đây
huyện thạch hà đã làm được gần sáu trăm linh km đường giao thông nông thôn
Nhờ phát huy tốt nội lực trong dân, Thạch Hà từng bước xây dựng hệ thống giao thông đồng bộ.
Hiệu quả, tạo nền tảng để khai thác tốt các tiềm năng, thế mạnh, đưa Thạch Hà phát triển nhanh.
và vững chắc theo đúng mục tiêu đã đề ra trong nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 29.